Hà Nội cần phải tận dụng cơ sở vật chất hiện có, xây dựng kinh phí thật tiết kiệm và hiệu quả.
Khi Việt Nam đăng cai tổ chức SEA Games 31 và Paragames 11 vào năm 2021.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi họp thường trực chính phủ vào chiều nay.
Nếu theo thứ tự luân phiên, Campuchia sẽ tổ chức SEA Games 31 vào năm 2021.
Và Việt Nam sẽ đến lượt đăng cai SEA Games vào năm 2023.
Tuy nhiên, do chưa đủ điều kiện nên Campuchia đã đề nghị và được Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á chấp thuận.
Cho đăng cai tổ chức SEA Games 32 vào năm 2023.
Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á đã gửi thư cho phía Việt Nam thông báo về việc Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á.
Dự kiến trao quyền đăng cai tổ chức SEA Games 31 vào năm 2021 cho Việt Nam.
Tại buổi họp, Thường trực Chính phủ đã nhất trí để Hà Nội đăng cai SEA Games 31.
Thủ tướng giao Ban cán sự Đảng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có tờ trình báo cáo.
Bộ Chính.
Về việc đăng cai tổ chức SEA Games 31 và Paragame 11 tại Hà Nội.
Thủ tướng cũng đề nghị Hà Nội tiếp tục hoàn thiện cơ sở vật chất và chi tiêu tiết kiệm.
SEA Games sẽ được tổ chức tròn 30 lần, trong đó Thái Lan và Malaysia mỗi nước đã tổ chức 6 lần, Singapore, Indonesia và Philippines mỗi nước đã tổ chức 4 lần, Myanmar đã tổ chức 3 lần, Brunei, Việt Nam và Lào mỗi nước đã tổ chức một lần.